Sau thời gian ngắn xác lập chuyên án, Công an tỉnh Đắk Nông vừa đấu tranh triệt phá đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet, bắt giữ 17 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Bị bắt giữ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Có giao dịch liên quan đến hoạt động đánh bạc với số tiền gần 600 tỷ đồng.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này do đối tượng Huỳnh Kim Trí và Lương Ngọc Thành.
Đều trú tại tỉnh Đắk Nông, điều hành hoạt động tổ chức đánh bạc, điều hành tài khoản cá độ cấp đại lý.
Và quản lý tài khoản đại lý với quy mô rất lớn, số lượng người tham gia đánh bạc ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ 17 đối tượng trong trường hợp khẩn cấp, khám xét khẩn cấp.
Thu giữ 4 máy tính sách tay, nhiều tài khoản ngân hàng, điện thoại, xe ô tô.
Bước đầu xác định số tiền giao dịch liên quan đến hoạt động đánh bạc gần 600 tỷ đồng.
Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân tỉnh Đắk Nông đã động viên chúc mừng, biểu dương kịp thời chiến công này.